Nhiều công hiến cho đất nước qua các con chữ.
Mà ông đã để lại ở nhiều di tích quan trọng. Cái chữ viết này là viết.
ở nhiều di tích quan trọng
Khác với nhà thư pháp Nguyễn Văn Bách.
Nam Ba Cầm Văn.
Tiến sĩ Hán Nôm Cung Khắc Lược.
Xuất thân trong một gia đình.
Có dòng dõi tổng đốc cung đình Vận.
Cha làm hương sự.
Cụ nội, cụ ngoại.
Ông nội, ông ngoại đều làm thầy đồ. Lòng mỗi người, sức khỏe mỗi người sau một năm cũng có thêm.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo